Thực hiện 6 vụ trộm cắp xe máy gây thiệt hại hơn 200 triệu đồng.
Và đây là lời khai của nhóm đối tượng trộm cắp có tuổi đời còn rất trẻ.
Chỉ từ 18 đến 20 tuổi và đặc biệt đều là những đối tượng nghiện ma túy.
Có trường hợp còn nhiều lần vi phạm pháp luật phải đi trại giáo dưỡng.
Và nhóm đối tượng này vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Lê Thái Phi, 20 tuổi, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tuy chỉ mới 20 tuổi nhưng Phi đã có nhiều lần vi phạm pháp luật.
Năm 2018 và 2019, Phi phải đi trại giáo dưỡng.
Năm 2020 đến tháng 6 năm 2021, Phi phải ngồi tù về tội trộm cắp tài sản.
Ra tù, Phi tiếp tục vi phạm pháp luật và cầm đầu nhóm đối tượng chuyên trộm xe máy.
Trợ thủ đắc lực cho Phi là Đào Duy Hùng và Nguyễn Xuân Hoàng, đều 18 tuổi, cùng chú tại huyện Nghi Lộc.
Riêng đối tượng Hùng đã có 5 tiền sự, cũng từng phải đưa đi trại giáo dưỡng vì thường xuyên vi phạm pháp luật.
Trong thời gian em.
Ăn trộm được xe máy thì.
Trong một tháng thì em trộm cắp lên đến hai lần.
Có một tháng thì một lần, có một tháng thì chúng em nghỉ ngơi.
Trong số lần chúng em trộm cắp tài sản đó, chúng em tiêu thụ với mỗi chiếc xe trị giá 5 triệu đồng.
Và sau khi tiêu thụ một chiếc xe trị giá 5 triệu đồng đó.
Thì chúng em có sử dụng tiền để chi tiêu mua đồ dùng cá nhân và mua ma túy để sử dụng.
Tôi cùng với anh Phi đi con xe trên đường, đi vô nhà dân lấy thấy chiếc xe nào thì lấy chiếc xe đó.
Đi về nhà anh Phi cất và sáng mai đi tiêu thụ để lấy tiền tiêu xài.
Để thực hiện hành vi phạm tội, Hùng, Phi và Hoàng thường xuyên kẹp ba trên xe mô tô rồi lượn trên các tuyến đường.
Khi phát hiện nhà dân sơ hở, mất cảnh giác thì chúng đột nhập bẻ khóa, lấy trộm xe mô tô.
Rồi đưa đi tiêu thụ và lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng thường phạm tội vào thời điểm 1-2 giờ sáng.
Lúc người dân đang ngủ say và mất cảnh giác nhất. Ba cái nguyên nhân chính về liên quan đến vấn đề trộm cắp xe máy. Một là cái phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng ngày càng tinh vi xảo quyệt, có sự móc nối của các đối tượng trong và ngoài địa bàn, có biểu hiện hoạt động lưu động. Hai là cái nguyên nhân thứ hai là do cái lơ là mất cảnh giác của.
Đặc biệt là khi đi xe máy về hoặc để ở các cơ quan trụ sở thì không khóa cổ.
Hoặc là thậm chí để cả chìa khóa trên xe.
Hai là ba là cái việc mà một số vụ việc xảy ra thì người dân không trình báo.
Hoặc là có lắp đặt các hệ thống camera nhưng mà cái độ nét không cao.
Dẫn đến là quá trình điều tra gặp rất nhiều khó khăn.
Cũng như là tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Theo lời khai ban đầu, nhóm đối tượng trên đã gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Nghi Lộc và thành phố Vinh.
Gây thiệt hại hơn 200 triệu đồng.
Bước đầu, lực lượng công an đã thu giữ hai xe máy, ba vam phá khóa xe máy, 6 điện thoại di động.
Thứ nhất là người dân phải nêu cao cái tinh thần cảnh giác, nêu cao cái công tác phòng gian bảo mật.
Đặc biệt là đi xe máy về ở nhà hoặc là các cơ quan thì phải khóa cổ hoặc là cất chìa khóa.
Hai là khi phát hiện sự việc mà xảy ra thì phải lập tức báo với cơ quan công an để xác minh, truy xét nóng.
Ba là lắp đặt các thiết bị hệ thống camera có độ nét cao.
Để khi mà xảy ra cái sự việc thì cơ quan công an nhanh chóng xác định được đặc điểm của đối tượng.
Để nhanh chóng điều tra làm rõ các hành vi phạm tội.
Hiện công an huyện Nghi Lộc đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.